Sở dĩ năm nay các trường công bố sớm như vậy vì lịch thi tốt nghiệp trung học phổ thông được diễn ra sớm và để công tác tuyển sinh có thể hoàn tất và bắt đầu năm học mới vào đầu tháng 9 năm 2023.
Mùa tuyển sinh năm nay được đánh giá là sôi động hơn so với năm trước khi mà các trường đại học đã đưa ra nhiều phương án tuyển sinh khác nhau.
Có 10 trường đại học tổ chức thi riêng. Đối với các trường công an thì mùa tuyển sinh năm nay cơ bản giữ nguyên như năm 2022 với việc tổ chức thi đánh giá năng lực.
Đáng lưu ý là kết quả bài thi này sẽ chiếm 60% tổng điểm xét tuyển và điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông của thí sinh sẽ chiếm khoảng 40% tổng điểm xét tuyển.
Tiêu trình độ đại học chính quy tuyển mới. Chỉ tiêu tuyển sinh được xác định theo từng trường, từng vùng, từng ngành, từng đối tượng, từng phương thức tuyển sinh.
Phương thức tuyển sinh Công an Nhân dân năm 2023 cơ bản được giữ nguyên như năm 2022.
năm nay các học viện trường đại học công an nhân dân dự kiến được giao hai chỉ tiêu trình độ đại học chính quy tuyển mới
chỉ tiêu tuyển sinh được xác định theo từng trường từng vùng từng ngành từng đối tượng từng phương thức tuyển sinh
phương thức tuyển sinh công an nhân dân năm hai nghìn hai mươi ba cơ bản được giữ nguyên như năm hai nghìn hai mươi hai với ba phương thức chính

Xét tuyển của Bộ Công an. Phương thức thứ hai ấy là tuyển thẳng đối với các em mà có cái chứng chỉ quốc tế như là IELTS đạt 7.5 trở lên, hay là TOEFL IBT đạt 110, hay là HSK tiếng Trung Quốc là đạt hệ số 5. Và bên cạnh đó, năm nay chúng tôi cũng có cái đổi mới.

ngoài ra công tác tuyển sinh của các trường công an sẽ được tổ chức như thế nào

xin mời quý vị cùng theo dõi